Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội vừa cho biết, dự kiến trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Các đơn vị vận tải sẽ bố trí thêm 65 xe buýt dự phòng, được tăng cường với 130 lượt xe một ngày.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải xây dựng kế hoạch bố trí xe, tăng cường phục vụ trên các tuyến có nhu cầu đi lại tăng cao.
Qua khu vực các bến xe, nhà ga, cảng hàng không, các điểm trung chuyển xe buýt như Long Biên, Cầu Giấy.
Hoàng Quốc Việt trong những ngày cao điểm để kịp thời giải tỏa khách khi có sự gia tăng đột biến.
Các tuyến xe khách đường dài, hiện các bến xe Giáp Bát, Gia Lâm, Mỹ Đình dự kiến tăng cường 1.300 lượt xe.
Bến xe nước ngầm Yên Nghĩa dự kiến tăng trên 200 lượt xe.
Trên một số tuyến nhu cầu đi lại tăng cao như Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Ninh, Lào Cai.
Sở đã đề nghị các đơn vị vận tải phối hợp với Liên đoàn Lao động thành phố xây dựng chương trình đưa công nhân.
Tại các khu công nghiệp có hoàn cảnh khó khăn về quê đón tết miễn phí.
Dự kiến khoảng 30 xe được huy động để hỗ trợ công nhân.